Trong khoảng từ 27 đến 29 độ, còn ở các tỉnh Nam Bộ nhiệt độ dao động từ 31 đến 33 độ. Không khí lạnh liên tục được tăng cường sẽ tạo điều kiện cho thành phần gió đông bắc mở rộng vùng ảnh hưởng xuống phía Nam.
Trong đêm nay và ngày mai, suốt từ Quảng Ninh trở vào đến tận mũi Cà Mau đều xuất hiện gió đông bắc mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét gây ra tình trạng biển động.
Khu vực phía Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, có gió Đông Bắc mạnh tới cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Khu vực phía Nam Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa sẽ chịu ảnh hưởng của dải mây rông tồn tại ở khu vực này nên có mưa rào và dông mạnh, kèm theo đó là nguy cơ về hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh gây nguy hiểm cho tàu thuyền trên khu vực này.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, nhiệt độ từ 24 đến 28 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và dông rải rác, tầm nhìn xa trên 10 km, giảm xuống còn từ 4 đến 10 km trong mưa, nhiệt độ từ 24 đến 27 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.